Tại Hà Nội, Ban Thường trực Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tổ chức họp báo thông tin về hội nghị toàn quốc.
Biểu dương phát huy vai trò của các tôn giáo tham gia bảo vệ môi trường và ứng phó với biến đổi khí hậu.
Hội nghị sẽ được tổ chức từ ngày 14 đến ngày 15 tháng 10 tại tỉnh Thừa Thiên Huế.
Với các nội dung đánh giá thực trạng tình hình biến đổi khí hậu trên thế giới và những tác động cũng như ảnh hưởng tới Việt Nam.
Đáng chú ý, các tổ chức tôn giáo cũng như các chuyên gia sẽ cùng nhau thảo luận về các định hướng, kế hoạch.
Cam kết của các tôn giáo trong việc tiếp tục thúc đẩy thực hiện chương trình phối hợp, phát huy vai trò các tôn giáo tham gia bảo vệ môi trường.
và ứng phó với biến đổi khí hậu trong năm năm tới hai nghìn hai mươi hai nghìn ba mươi
Hội nghị sẽ có sự tham dự của lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Các bộ ban ngành liên quan, đại sứ quán nhiều nước tại Việt Nam, các tổ chức quốc tế và đại diện 16 tổ chức tôn giáo tại Việt Nam.